Tiếp Giám đốc Quốc gia Ngân hàng Thế giới WB tại Việt Nam, ông Ousmane Dione vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam có quan hệ hợp tác chặt chẽ, hiệu quả.
Với các định chế tài chính lớn trên thế giới, trong đó có WB.
Thủ tướng cho biết, kinh tế Việt Nam trong năm 2018 phát triển mạnh mẽ, toàn diện.
Đời sống người dân được cải thiện mạnh mẽ, mặc dù tình hình thế giới diễn biến phức tạp.
Khẳng định Việt Nam tiếp tục phát triển mạnh mẽ, đặc biệt là phát triển công nghiệp theo hướng công nghệ cao.
Thủ tướng mong WB tư vấn đóng góp ý kiến cho chính phủ trong quá trình phát triển.
Ông Union cảm ơn chính phủ Việt Nam đã hợp tác chặt chẽ, hỗ trợ WB trong thời gian qua.
Đối với các dự án hợp tác ở Việt Nam.
Các dự án sử dụng vốn IDA chuyển đổi hỗ trợ Việt Nam đã được trình lên lãnh đạo WB.
Nêu một số vấn đề hợp tác quan trọng liên quan, trong đó có quản lý sử dụng vốn ngân hàng quốc tế tái thiết.
Và phát triển thuộc nhóm WB.
Theo đó, WB đang hợp tác chặt chẽ với các bộ ngành Việt Nam về vấn đề này.
Ông Udion nhận định vốn vay tái thiết và phát triển cần được sử dụng hiệu quả.
Cho việc đầu tư phát triển công trình hạ tầng thiết yếu nhất hoặc hỗ trợ cho các vùng khó khăn của Việt Nam.
Hỗ trợ các đô thị để trở thành động lực tăng trưởng cho khu vực.